Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều siêu thị cho biết lượng khách trung bình tăng khoảng từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Nên các siêu thị đã tăng giờ mở cửa để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Nếu những ngày trước khu vực bánh kẹo là khu vực tấp nập nhất thì càng cận Tết.
Lượng khách tập trung đông ở những quầy trái cây hàng tươi sống.
Theo đại diện một siêu thị, lượng khách ngày 28 Tết có giảm nhẹ so với 2 đến 3 ngày trước.
Khi nhiều người dân đã bắt đầu về quê, các siêu thị đều phải tăng cường lực lượng.
Thu ngân để đáp ứng nhu cầu thanh toán của khách hàng.
Giá cả nhìn chung tại các siêu thị vẫn ổn định.
Theo tính toán sơ bộ, sức dự trữ lượng hàng hóa của đơn vị cho Tết Nguyên đán năm nay.
Tăng từ 15 đến 40% tùy ngành hàng.
Hiện nay sức mua ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Bắc tăng khoảng 20%.
Đông và Tây Nam Bộ tăng mạnh khoảng 30% so với tuần trước.